Ngày 26 tháng 2, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam cùng đoàn công tác đã có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Quảng Trị.
Phát biểu ý kiến tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam biểu dương những kết quả đạt được của tỉnh Quảng Trị trong năm qua.
Nhất là hoàn thành các chỉ tiêu cơ bản về phát triển kinh tế xã hội, các lĩnh vực văn hóa, y tế, giáo dục, công tác đền ơn đáp nghĩa.
Và thực hiện chương trình an sinh xã hội có những chuyển biến tích cực, an ninh quốc phòng được củng cố.
Trật tự an toàn xã hội được giữ vững.
Tuy nhiên, Phó Thủ tướng nhấn mạnh, Quảng Trị vẫn là tỉnh còn nhiều khó khăn, quy mô nền kinh tế nhỏ.
Nguồn vốn đầu tư còn phụ thuộc vào sự hỗ trợ của Trung ương.
Công tác giảm nghèo chưa thực sự bền vững, tỉnh cần sự quan tâm, giúp đỡ của các bộ ngành trên một số lĩnh vực để không ngừng phát triển.
Về các kiến nghị của tỉnh Quảng Trị, Phó Thủ tướng đề nghị các bộ, ngành và các đơn vị liên quan.
Phối hợp với tỉnh xây dựng các đề án, có các giải pháp tháo gỡ phù hợp, trình chính phủ xem xét quyết định.